Mới đây, Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa có đề xuất nâng thời gian kê đơn thuốc điều trị bệnh mãn tính từ 30 ngày lên 60 ngày trên một lần, tức 2 tháng một lần.
Ông Nguyễn Đức Hòa, Phó Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết đã hai lần ký văn bản đề xuất Bộ trưởng Bộ Y tế kiến nghị thời gian kê đơn thuốc điều trị ngoại trú đối với người bệnh mãn tính.
Theo đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề xuất Bộ Y tế ban hành quy định về kê đơn với bệnh nhân mắc các bệnh mãn tính đã ổn định như đái tháo đường, tăng huyết áp, bệnh nhân đã điều trị thuốc kháng ARV từ 12 tháng trở lên ổn định thì số lượng được kê đơn đủ sử dụng tối thiểu 60 ngày, tối đa không quá 90 ngày.
Theo quy định hiện nay, chỉ được kê đơn đủ sử dụng tối đa 30 ngày.
Trong trường hợp bệnh nhân điều trị mãn tính tại tuyến cơ sở như là trung tâm y tế, phòng khám, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề nghị Bộ Y tế cho phép cấp thuốc điều trị không quá 30 ngày.
Ông Hòa cho biết đề xuất này dựa trên ý kiến chuyên môn với những bệnh nhân mắc bệnh mãn tính thường ổn định, việc thay đổi thuốc không cần thiết phải hàng tháng.
Không chỉ vậy, ông cũng dẫn chứng tại nhiều nước đã áp dụng kê đơn 60 ngày, như Thái Lan từ năm 2010 đã cấp thuốc 2 tháng một lần đối với bệnh nhân mắc bệnh mãn tính điều trị ổn định.
Bên cạnh đó, trong đại dịch COVID-19 vừa qua, Bộ Y tế đã triển khai cấp thuốc 3 tháng cho bệnh nhân mắc bệnh mãn tính và không phát sinh biến chứng.
Việc thay đổi thời gian cấp thuốc được Bảo hiểm xã hội Việt Nam đánh giá sẽ giúp bệnh nhân kéo dài thời gian tái khám, bệnh nhân không mất công đi lại, thời gian, chi phí, đồng thời giảm tải cho bệnh viện.
Ông Hòa cũng chia sẻ mong muốn Bộ Y tế nghiên cứu đề xuất để áp dụng càng sớm càng tốt.
Liên quan đến vấn đề này, đại diện Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế thông tin, đề xuất này sẽ có tác động tích cực như giảm gánh nặng lên hệ thống y tế, thuận lợi cho người dân.
Tuy nhiên, người bệnh mãn tính cần được theo dõi thường xuyên để nhận biết được chuyển biến bệnh.
Nếu bệnh tiến triển, cần có phương pháp điều trị phù hợp. Bộ đang cân nhắc nghiên cứu và sẽ có phản hồi cụ thể về đề xuất này.
Theo định nghĩa của Trung tâm Thống kê Y tế Quốc gia Hoa Kỳ, bệnh mạn tính là một căn bệnh tồn tại trong thời gian dài, khoảng từ 3 tháng đến nhiều hơn một năm.
Nhìn chung, các bệnh mãn tính không thể phòng ngừa được bằng vaccine hay chữa khỏi bằng thuốc, cũng như không thể tự khỏi.
Tuy nhiên, bạn vẫn có thể sống chung với bệnh và kiểm soát các triệu chứng hàng ngày theo hướng dẫn của bác sĩ.
Bệnh cũng có thể trải qua các chu kỳ như là phát triển nặng, được kiểm soát hoặc ổn định.
Tính đến năm 1998, có khoảng 80% người Mỹ trên 65 tuổi đang gặp ít nhất một tình trạng sức khỏe mãn tính.
Các hành vi gây hại cho sức khỏe, đặc biệt là sử dụng thuốc lá, ít hoạt động thể chất và thói quen ăn uống không lành mạnh.
Chính là những tác nhân chính hàng đầu gây ra các bệnh mãn tính.
Bệnh mãn tính có xu hướng trở nên phổ biến hơn ở người cao tuổi.
Các bệnh mãn tính thường gặp ở người già sinh sống tại những nước phát triển.
Bao gồm viêm khớp, bệnh tim mạch, ung thư, tiểu đường, động kinh và co giật, béo phì, các vấn đề về sức khỏe răng miệng.
Bệnh mãn tính thường không thể chữa khỏi, tuy nhiên đôi khi bệnh có thể điều trị được và có thể được kiểm soát.
Điều này có nghĩa là người bệnh có thể trở lại các hoạt động thường ngày khi mắc bệnh mãn tính.
Với một số bệnh lý mãn tính khác, tình trạng bệnh có thể tiến triển nặng hơn theo thời gian.
Đồng thời cản trở người bệnh duy trì các hoạt động hàng ngày.
Điều quan trọng cần hiểu là một số người bị bệnh mãn tính phải đối mặt với những trở ngại vô hình.
Trong khi bề ngoài có thể hoàn toàn khỏe mạnh, học cách quản lý ảnh hưởng những căn bệnh mang tính chất mạn tính.
Có thể giúp người bệnh hạn chế các biến chứng, giảm thiểu tối đa tác dụng phụ.
Bất kể mức độ nghiêm trọng của tình trạng bệnh là bao nhiêu.
Nhiều bệnh nhân mắc bệnh mãn tính chưa chịu kiên trì điều trị, chưa hiểu đúng bản chất của bệnh.
Vì vậy, người mắc bệnh mãn tính được khuyến khích nên tuân thủ chỉ định của bác sĩ.
Đồng thời không tự ý bỏ thuốc, bỏ điều trị.
Khi phát hiện tác dụng phụ của thuốc, hãy trao đổi với bác sĩ để khắc phục.
Tuyệt đối không nên tự ý bỏ thuốc.
Ngoài ra, người bệnh cũng không nên sử dụng thuốc một cách tùy tiện.
Chẳng hạn như các loại thuốc chưa rõ nguồn gốc hoặc các thực phẩm chức năng.
Hiện nay có rất nhiều dược phẩm được quảng cáo rất rầm rộ.
Nếu không vững lòng, người bệnh rất dễ lung lay ý chí và tự mua về uống.
Dẫn đến những hậu quả khôn lường, tiền mất, tật mang.